Đồng quan điểm. Hơn 1.300 quan sát viên quốc tế tham gia giám sát bầu cử Tổng thống Nga.
Sáng nay 14 tháng 3 tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến đặt vòng hoa.
Và viếng Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam, Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Lưu bút tại sổ tang, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận.
Những đóng góp to lớn của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam.
Sự ra đi của Đại lão Hòa thượng là mất mát lớn đối với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tăng ni tín đồ Phật tử Việt Nam ở trong và ngoài nước, là tấm gương sáng tận tụy chăm lo việc đạo, việc đời.
Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam là minh chứng sinh động cho sự gắn kết giữa đạo Pháp và dân tộc.
Được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhất, huân chương kháng chiến hạng nhì.
Huy chương vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân và nhiều danh hiệu cao quý khác.
Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Sam viên tịch lúc 6 giờ 30 phút ngày 12 tháng 3 năm 2018.
Tại tổ đình Đại Thành, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, hưởng thọ 90 tuổi.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên các tỉnh.
Ủy, Thành ủy, Đảng ủy trực thuộc Trung ương khu vực phía Bắc tháng 3 năm.
2018. Tại hội nghị.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương đã thông tin chuyên đề về thực trạng hoạt động lễ hội hiện nay.
Điểm mới trong công tác chỉ đạo tổ chức, quản lý, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của lễ hội trong năm 2000.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán. Cũng.
Tại hội nghị, đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thông tin về một số điểm mới cơ bản trong hệ thống chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội triển khai thực hiện trong năm 2000.
Một số nhiệm vụ trọng tâm đặt ra đối với hệ thống chính trị nhằm thực hiện mục tiêu bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Ban Tuyên giáo Trung ương yêu cầu các cấp ủy căn cứ nội dung những chuyên đề đã thông tin tại hội nghị để tuyên truyền đầy đủ, nhất quán tới cán bộ, đảng viên và mọi tầng lớp nhân dân.
Tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga vừa diễn ra lễ khai mạc triển lãm du lịch quốc tế Moscow Meet lần thứ 25.
Nằm trong chương trình xúc tiến du lịch quốc gia, Tổng cục Du lịch Việt Nam cũng tổ chức tham dự một trong những triển lãm du lịch lớn nhất thế giới này.
Triển lãm du lịch quốc tế Moscow MIIT là một trong năm triển lãm du lịch lớn nhất trên thế giới hiện nay.
Đã thu hút đông đảo các công ty du lịch của nhiều nước đăng ký trưng bày sản phẩm và khách tham quan.

tổng cục du lịch việt nam cũng đã thu hút đông đảo các công ty du lịch của nhiều nước đăng ký trưng bày sản xuất

tổng cục du lịch việt nam cũng đã thu hút đông đảo các công ty du lịch của nhiều nước đăng ký trưng bày sản xuất

Châu Phi. Quyết định của Tổng thống Donald Trump đã gây bất ngờ đối với các quan chức ngoại giao và an ninh quốc gia Mỹ cũng như cộng đồng quốc tế. Thay vào đó, Tổng thống Donald Trump đã bổ nhiệm Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương CIA Mike Pompeo thay thế Ngoại trưởng Rex Tillerson và Phó Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA bà Gina Haspel thay thế ông Mike Pompeo.
Sáng nay, các thị trường chứng khoán lớn ở châu Á đã nhanh chóng giảm điểm ngay đầu phiên giao dịch.
Do ảnh hưởng tâm lý sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump cách chức Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Tại Hồng Kông, Trung Quốc, chỉ số Hang Seng giảm tới 1,2% xuống 31.223,19 điểm.
Tương tự, chỉ số Shanghai Composite tại thị trường chứng khoán Thượng Hải, Trung Quốc giảm 0,35 điểm, còn 3.298.
8,67 điểm. Tại Tokyo, Nhật Bản, chỉ số Nikkei 225 giảm 0,81% xuống 21.790,80 điểm vào đầu phiên giao dịch sau 4 ngày liên tiếp tăng điểm.
Trước đó, các thị trường chứng khoán châu Âu và Mỹ đều giảm điểm trong phiên giao dịch ngày 13 tháng 3.
Chỉ số Dow Jones chốt phiên giảm 0,7% xuống 25.007,03 điểm.
Chỉ số S&P 500 giảm 0,6% xuống 2.765,31 điểm.
Và chỉ số Nasdaq Composite giảm 1% xuống 7.511,01 điểm.
Điều khiến phố Wall lo ngại rằng ông Tillerson là người ủng hộ thương mại tự do.
Trong khi ông Pompeo có thể sẽ có một lập trường cứng rắn hơn trong các vấn đề thương mại.
Trong khi đó, Bộ trưởng Kinh tế Mexico Ildefonso Guajardo thông báo.
Vòng đàm phán tiếp theo về Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA giữa Canada.
Mexico và Mỹ có thể sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 4 này.
Theo kế hoạch, vòng đàm phán mới sẽ được tổ chức tại thủ đô Washington của Mỹ.
Hôm 5 tháng 3 vừa qua, vòng 7 tái đàm phán NAFTA đã kết thúc tại thủ đô Mexico City của Mexico.
Với việc hoàn tất thêm 3 chương mới, gồm các biện pháp vệ sinh và kiểm dịch động thực vật.
Quy định thực tế và minh bạch.
Theo kế hoạch đề ra, các bên liên quan sẽ hoàn tất việc nâng cấp NAFTA tại vòng đàm phán tiếp theo.
Tuy nhiên, qua 7 vòng đàm phán, những vấn đề được cho là gai góc.
Còn nhiều bất đồng sâu sắc nhất như quy định xuất xứ, điều khoản tự động hết hạn sau 5 năm.
Và cơ chế giải quyết tranh chấp thương mại hầu như chưa có tiến triển.
Trưởng đoàn đàm phán Mỹ Robert Lighthizer cảnh báo thời gian để đạt được một NAFTA mới đang dần kết thúc.
Và Mỹ có thể tiến hành đàm phán các thỏa thuận song phương để thay thế NAFTA nếu cần thiết.
Về bầu cử Tổng thống Nga, Phó Chủ tịch Ủy ban bầu cử Trung ương Nga cho biết.
Nga đã cấp phép cho hơn 1.300 quan sát viên quốc tế giám sát cuộc bầu cử Tổng thống Nga diễn ra vào ngày 18 tháng 3 này.
Trong số đó có gần 420 quan sát viên thuộc phái bộ.
Hội đồng Liên nghị viện các nước tổ chức an ninh và hợp tác châu Âu.
Với mục đích tạo sự công khai và minh bạch tối đa cho cuộc bầu cử tổng thống năm nay.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga không chỉ tích cực mời các quan sát viên quốc tế.
Mà còn cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi tối đa cho các tổ chức xã hội khác nhau giám sát quá trình bỏ phiếu.
Đặc biệt, lần đầu tiên Nga chi gần 3 tỷ rúp để lắp đặt hệ thống camera theo dõi tại 97.000 điểm bỏ phiếu trên cả nước.
Dù chưa đến ngày bầu cử chính thức nhưng đã có hơn 100.000 cử tri đi bỏ phiếu sớm tại những khu vực xa xôi, đi lại khó khăn.
Hơn 21.000 cử tri sinh sống, làm việc và học tập tại 33 quốc gia trên thế giới cũng đã đi bỏ phiếu sớm.
Cuộc bầu cử Tổng thống Nga lần này có 8 ứng cử viên, trong đó đương kim Tổng thống Vladimir Putin hiện được 69% số cử tri ủng hộ.
Liên quan đến tiến trình giải quyết vấn đề hạt nhân Triều Tiên, Giám đốc Văn phòng An ninh Quốc gia Hàn Quốc Chung Eui-yong.
Đã kêu gọi chính phủ.
Nga ủng hộ và tham gia những tiến trình mà có thể trở thành điểm bước ngoặt để giải quyết cuộc khủng hoảng trên bán đảo Triều Tiên.
Lời kêu gọi được ông Trung đưa ra tại Moscow trong cuộc gặp với Ngoại trưởng nước chủ nhà Sergei Lavrov khi đề cập đến các cuộc gặp thượng đỉnh liên Triều và Triều Mỹ sắp tới.
Theo ông Chung, cuộc khủng hoảng Triều Tiên có thể được giải quyết bằng các phương tiện hòa bình.
Về phần mình, Ngoại trưởng Nga khẳng định Moscow sẵn sàng ủng hộ giảm căng thẳng.
Cũng như giai đoạn chuyển tiếp cho đến khi tìm những giải pháp có thể cùng nhau chấp nhận.
Ông cũng đồng tình với đánh giá về vai trò của Nga, đồng thời đánh giá cao sự can dự cá nhân của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Trong nỗ lực thúc đẩy hòa bình trên bán đảo Triều Tiên, cũng như quan hệ đối tác song phương.
Ông Chung Eui-yong đã đến Nga từ Trung Quốc để thông báo về các kết quả chuyến thăm của ông tới Mỹ và Triều Tiên trong tuần qua.
Hôm nay, cựu Tổng thống Hàn Quốc Lee Myung Bak đã đến trình diện trước cơ quan công tố nước này.
Để trả lời thẩm vấn liên quan đến cuộc điều tra với những cáo buộc tham nhũng nhằm vào ông.
Ông Lee Myung Bak là cựu tổng thống Hàn Quốc thứ năm bị cơ quan công tố thẩm vấn.
Sau bà Park Geun-hye, ông Roh Tae-woo, Chun Do-hwan và Roh Moo-hyun.
Trước đó, văn phòng công tố quận trung tâm Seoul đã khám xét nhà riêng và văn phòng của hai quan chức phụ tá dưới quyền.
Cũng như con rể của ông Lee Myung Bak, người bị nghi ngờ đã thay mặt ông Lee Myung Bak nhận tiền hối lộ từ một bên thứ ba.
Ông Lee Myung Bak, 76 tuổi, giữ chức Tổng thống Hàn Quốc.
Trong giai đoạn từ năm 2008 tới năm 2013.
Cơ quan công tố Hàn Quốc đang mở rộng điều tra hàng loạt cáo buộc tham nhũng đối với ông Lee Myung Bak trong giai đoạn cầm quyền.
Các công tố viên nghi ngờ số tiền hối lộ được chuyển cho phủ tổng thống theo hướng dẫn của ông Lee Myung Bak.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.